Thưa quý vị, sáng nay ngày 31 tháng 3 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị tổng kết quyết định 178 năm 2004 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển tổng thể đảo Phú Quốc đến năm 2010 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hội nghị do Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức.
Cùng tham dự hội nghị có lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp.
Qua gần 20 năm triển khai thực hiện quyết định số 178, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt gần 19,6% một năm.
Hầu hết các chỉ tiêu kinh tế xã hội đều tăng, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Tăng nhanh tỉ trọng thương mại, dịch vụ, công nghiệp xây dựng, giảm về nông nghiệp.
Tổng thu ngân sách nhà nước tăng cao qua các năm, đóng góp lớn cho ngân sách chung của tỉnh.
Trong 5 năm trở lại đây, Phú Quốc không những tự chủ ngân sách mà còn điều tiết lại cho ngân sách tỉnh.
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào.
Thì đến năm 2023 đã thu hút 321 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư đăng ký trên 412.000 tỷ đồng.
Chiếm trên 42% tổng số dự án toàn tỉnh.
Hiện Phú Quốc có trên 4.400 doanh nghiệp với số vốn đăng ký trên 142.000 tỷ đồng.
Tăng gấp 17 lần về số lượng và tăng hơn 383 lần số vốn đăng ký so với năm 2007.
Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từng năm.
Đến năm 2023 đạt 21.615 tỷ đồng.
Tăng gần 64 lần.
So với năm 2004.
Thành tựu nổi bật là về phát triển du lịch.
Từ huyện đảo ít người biết.
Năm 2004 thu hút chỉ có trên 130.000 lượt khách du lịch.
Thì đến cuối năm 2023.
Phú Quốc đón khoảng 5,57 triệu lượt khách tham quan du lịch.
Tăng trên 42 lần năm 2000.
Trong đó khách quốc tế trên 560 lượt.
Phú Quốc đã khẳng định được thương hiệu trên bản đồ du lịch thế giới.
Nhiều sản phẩm du lịch mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Tạp chí du lịch hàng đầu thế giới.
Travel Leisure vinh danh đảo Phú Quốc.
Là một trong những ngôi sao mới của du lịch Việt Nam.
Đến nay, hệ thống hạ tầng của Phú Quốc.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu phát triển.
Năm 2014, Phú Quốc chính thức hòa lưới điện quốc gia.
Cùng năm, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đón chuyến bay đầu tiên.
Đến nay đã kết nối đường bay trong nước đến tất cả các sân bay.
Các đường bay quốc tế đã kết nối đến 10 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với đó, các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Tiếp tục được bảo tồn và phát huy.
Thu nhập và đời sống của nhân dân liên tục được cải thiện.
Công tác chăm sóc sức khỏe của nhân dân được quan tâm.
Sự nghiệp y tế được tăng cường cả về số lượng cán bộ y tế và cơ sở vật chất.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp nhiều ý tưởng hay.
Mang tầm chiến lược của các đại biểu.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Ít địa phương nào được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Nhiều chủ trương cơ chế, chính sách và tạo điều kiện thuận lợi như Phú Quốc.
Thủ tướng biểu dương nỗ lực và thành tựu đạt được của chính quyền.
Quân và dân thành phố Phú Quốc nói riêng.
Tỉnh Kiên Giang nói chung suốt nhiều năm qua.
Đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Như sở hữu nhiều lợi thế ở mọi khía cạnh.
Để trở thành một thành phố du lịch đẳng cấp đang sống.
Song Phú Quốc vẫn chủ yếu phát triển các sản phẩm bất động sản du lịch.
Nghỉ dưỡng về chiều rộng.
Thiếu những sản phẩm thu hút an cư lâu dài, chiều sâu.
Sản phẩm du lịch chất lượng cao mang bản sắc riêng. Kinh tế biển chưa phát triển đúng tiềm năng lợi thế.
Hệ thống kết cấu hạ tầng chưa đáp ứng nhu cầu phát triển.
Quản lý rừng, đất đai, tài nguyên còn bất cập.
Để Phú Quốc phát triển nhanh, bền vững.
Thời gian tới chúng ta cần có thêm một quyết định 178 mới.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư cùng tỉnh Kiên Giang.
Thành phố Phú Quốc phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng đề án phát triển tổng thể thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc.
Trong giai đoạn mới, với quyết tâm xây dựng Phú Quốc.
Thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao.
Du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới.
Khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.